Trận lũ lịch sử vừa qua đã gây nên thiệt hại nghiêm trọng cả về người và của tại tỉnh Quảng Bình nói riêng.
Và các tỉnh thành miền Trung nói chung.
Hầu hết tài sản của bà con vùng lũ đều đã bị nước cuốn trôi.
Tuy nhiên, vẫn có hàng ngàn hộ gia đình đã có được chỗ tránh trú vừa an toàn cho tính mạng.
Lại vừa bảo đảm được tài sản gia đình nhờ những ngôi nhà tránh lũ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cơn lũ lịch sử đi qua, nhiều hộ gia đình tại tỉnh Quảng Bình lâm vào cảnh trắng tay vì tài sản bị lũ cuốn trôi.
Tuy nhiên gia đình chị Dương Thị Trình, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy thì may mắn hơn.
Không chỉ bảo đảm được tính mạng, cất giữ được tài sản, tránh được mưa lũ.
Mà còn tích chữ an toàn lương thực trên những ngôi nhà tránh lũ.
trận lũ lịch sử đi qua nhiều hộ gia đình tại tỉnh quảng bình lâm vào cảnh trắng tay vì tài sản bị lũ cuốn trôi
Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có gần 25.000 ngôi nhà tránh lũ được xây dựng nhờ chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Và nguồn vay vốn hỗ trợ hộ nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Bình.
Trong cơn lũ vừa qua, những ngôi nhà tránh lũ này đã bảo đảm được an toàn tính mạng.

Việc xây dựng nhà ở phòng tránh bão, lũ không chỉ giúp người dân kiên cố hóa nhà ở.
Yên tâm sản xuất.
Xây dựng cộng đồng an toàn mà còn góp phần chung tay xây dựng nông thôn mới.
Chủ động giảm nhẹ tác động của thiên tai, biến đổi khí hậu.